Trưa ngày 12 tháng 3, Tổng cục Quản lý Thị trường phối hợp với Quản lý Thị trường Tp Hcm.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất các gian hàng tại chợ Bến Thành và trung tâm thương mại Sài Gòn Square.
Lực lượng quản lý thị trường đã đồng loạt kiểm tra các điểm nghi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Giả mạo nhãn hiệu, xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu tại chợ Bến Thành và trung tâm thương mại Sài Gòn Square.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ hàng nghìn mặt hàng đồng hồ.
Túi sách, thắt lưng, mắt kính có dấu hiệu giả mạo nhãn mát của các thương hiệu nổi tiếng.
Tất cả số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có đăng ký kinh doanh tại thời điểm lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình để kiểm tra.
Hiện số hàng trên đã được niêm phong, tạm giữ để điều tra làm rõ.